Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 4 bị cáo.
Gồm Lê Văn Thành, Nguyễn Duy Tân đều trú phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà.
Hà Hoàng Minh chú phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu và Nguyễn Tịnh.
Chú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, cùng về hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào khuya ngày 25 tháng 4, tại một quán nhậu trên đường Lê Thanh Nghị.
Thuộc phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu vì không mượn được sạc dự phòng.
Nên bốn bị cáo đã dùng hung khí nguy hiểm đánh vào đầu và các vị trí khác nhau.
Trên cơ thể của các anh Lê Thanh Hải, Nguyễn Quốc Trường và Hoàng Phi Hùng.
Hậu quả làm ba nạn nhân thương tích 26.
Tòa án nhân dân tp tuyên phạt bị cáo Lê Văn Thành 9 năm tù, Hà Hoàng Minh 4 năm tù.
Nguyễn Tịnh và Nguyễn Duy Tân đều 7 năm tù cùng về tội giết người.
Riêng với bị cáo Nguyễn Duy Tân cộng thêm 9 tháng của tội tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Trong vụ án khác, tổng hình phạt mà Tân phải chấp hành án là 7 năm 9 tháng tù.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Rạng sáng ngày 29 tháng 11 tại khu vực tỉnh lộ 152B thuộc thôn Nậm Cún, xã Mường Bo, thị xã Sapa.
Lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã phát hiện và bắt giữ 4 đối tượng đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ là 100 bánh heroin, 4 xe máy và nhiều vật chứng khác.
Các đối tượng khai nhận.
Nhận hàng từ nước ngoài vận chuyển qua nhiều tỉnh đưa về Lào Cai, chờ cơ hội mang đi nước thứ ba tiêu thụ.
Hiện nay, lực lượng chức năng đang phối hợp với các cơ quan liên quan tiếp tục hoàn thiện hồ sơ và xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Do nghiện game đổi thưởng nên Nguyễn Xuân Thắng ở Thanh Hóa đã đến cửa hàng vàng vừa hỏi mua vàng rồi cướp luôn vàng mang bán lấy tiền chơi game.
Công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Thắng, sinh năm 2000, ở thị trấn Nông Trường Thống Nhất.
Huyện Yên Định về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, Công an huyện Yên Định nhận được tin báo tại cửa hàng vàng Kim Trang ở phố Kiểu, xã Yên Trường, huyện Yên Định.
Có một thanh niên đeo khẩu trang đến giả vờ mua vàng, sau đó cướp giật một nhẫn vàng năm chỉ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản tại tiệm vàng là Nguyễn Xuân Thắng.
Tại cơ quan công an, Thắng khai nhận do nghiện game đổi thưởng nên đã giả vờ đi mua vàng. Sau.
Của người bán, cướp giật một chiếc nhẫn vàng đem đi bán lấy tiền chơi game. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Còn tại Bình Định, Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phước vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm vụ án đánh bạc với tổng cộng 33 bị cáo.
Trong đó có 7 bị cáo nữ, phần lớn các bị cáo đều trú tại thành phố Quy Nhơn.
Theo cáo trạng, vào khoảng 15 h 20 phút ngày 1 tháng 1 năm 2021, các đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an đã bất ngờ.
vào vụ cướp giật tài sản
Vào một căn nhà hoang tại xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước và bắt quả tang các đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc bầu cua.
Cảnh sát đã thu giữ tại hiện trường 475 triệu đồng, 15 điện thoại di động và một số vật chứng phục vụ cho việc đánh bạc.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo từ 8 tháng đến 39 tháng tù cho mỗi người.
Có 11 bị cáo được hưởng án treo về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Hai đối tượng đang trên đường nhập cảnh trái phép từ bên kia biên giới về Việt Nam đã bị lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Vào lúc 15 h ngày 29 tháng 11 năm nay, tại khu vực mốc 399, đồn biên phòng Na Loi.
Lực lượng chức năng phát hiện hai đối tượng gồm Lì Trá Mềnh, chú tại bản Nọ Hán và Lì Bá Thái, chú tại bản Hủi Khơ.
Cả hai đều ở xã Đọc May, huyện Kỳ Sơn, Nghệ An.
Đang có hành vi nhập cảnh trái phép từ bên kia biên giới về Việt Nam.
Theo điều tra ban đầu, hai đối tượng trên đang tìm cách nhập cảnh trái phép từ bên kia biên giới về Việt Nam.
Thì bị lực lượng đồn biên phòng Na Loi phát hiện bắt giữ.
Lực lượng Công an Nhân dân tỉnh Yên Bái đã chủ động triển khai nhiều phương án nhằm giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đặc biệt với phương châm phòng hơn chống.
Lực lượng công an đã tập trung tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số, nơi có những diễn biến phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Tháng 8 năm 2021, vì nghi ngờ ông Chảo Chợp Lau, sinh năm 1952, tại thôn Làng Ca, xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn.
Có hành vi thả ma đã khiến người thân trong gia đình bị ốm đau, bệnh tật.
Ba đối tượng này đã tự chế tạo một quả mìn đem trôn dưới đường ống nước của nhà ông Plau.
Sau đó dùng dao cắt đứt ống nước.
Sáng hôm sau, khi ông Blau đi kiểm tra đường ống nước thì bị mìn nổ dẫn đến tử vong.
Ngay lập tức, Công an tỉnh Yên Bái đã điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng. Các cái vụ án xảy ra có thể là trong gia đình, anh chị em ruột, bố mẹ vợ chồng, dẫn đến cái việc mà trong quá trình điều tra thu thập tài liệu chứng cứ thì những người có liên quan thường là những cái người có quan hệ quen biết, quan hệ gia đình, do vậy là thường có cái tâm lý.
Còn đây là vụ đánh bạc mới được cơ quan công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái triệt phá.
Nhóm 9 đối tượng này đã tổ chức đánh bạc với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Đặc biệt, tập trung tại khu vực hẻo lánh, ít cư dân để tổ chức đánh bạc.
Các đối tượng lợi dụng địa bàn, địa hình ở miền núi, tập trung lên các quả đồi hoặc là các khu vực xa dân cư dễ quan sát.
Để nhằm mục đích là đánh bạc và có người cảnh giới.
Để làm sao cơ quan chức năng không phát hiện được.
Nhằm ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật và tội phạm trong dịp cuối năm.
Lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã chủ động triển khai nhiều biện pháp.
Trong đó, tập trung vào công tác tuần tra, nắm tình hình, tuyên truyền, vận động người dân.
Đặc biệt là tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa.
Cùng với đó, tranh thủ các buổi làm căn cước công dân, các buổi tiếp xúc với nhân dân.
Phối hợp với các ngành chức năng tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến các quy định của pháp luật.
Tăng cường lực lượng công an cơ sở, chủ động nắm tình hình, phát hiện và giải quyết sớm các mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ tập trung mọi lực lượng, chỉ đạo các lực lượng công an tỉnh.
Tiến hành thực hiện các đợt cao điểm tấn công do Bộ phát động.
Đồng thời tập trung xây dựng các phương án, các kế hoạch đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là cái dịp lễ Noel.
Năm 2021, Tết Dương lịch và Tết âm lịch, đấu tranh các loại tội phạm.
Trong đó đặc biệt là cái tội phạm liên quan đến do dịch bệnh Covid-19 tác động.
Tội xâm phạm sở hữu, tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại và các loại tội phạm khác.
Đặc biệt là những vụ không để, kiên quyết là không để những vụ trọng án xảy ra trên địa bàn.
Chỉ còn chưa đầy 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Và cùng với các cơ quan chức năng, bên cạnh việc đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Hỗ trợ công tác chống dịch, Công an tỉnh Yên Bái đã sẵn sàng triển khai các phương án.
Để ngăn chặn đấu tranh từ sớm, từ xa với các loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật.
Với mục tiêu cao nhất, giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán để nhân dân đón Tết cổ truyền an toàn và bình yên.
Tối ngày 29 tháng 11, Công an quận 5 cho biết là hiện đang phối hợp cùng với phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ BC 07.
Công an tp Hcm điều tra làm rõ vụ sập nhà ở khu vực khiến cho hai người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày 29 tháng 11, người dân sinh sống ở đường Võ Văn Kiệt.
Phường 6 quận 5 tp hcm phát hiện căn nhà ở đường này bất ngờ đổ sập nên hô hoáng.
Khi xảy ra sự cố trong nhà có 5 người, tuy nhiên hai người phát hiện kịp thời nên thoát ra ngoài được.
Còn một số người bên trong căn nhà bị mắc kẹt không thoát ra.
Có mặt tại hiện trường, lực lượng đã đưa hai người bị mắc kẹt trong căn nhà ra ngoài.
Chuyển cấp cứu bệnh viện Nguyễn Tri Phương.
Bên cạnh đó, lực lượng dùng xe thang cứu nạn và đưa một người mắc kẹt ở tầng 2 căn nhà xuống dưới an toàn.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định do căn nhà kế bên đang thi công sửa chữa.
làm sập một phần phía trước căn nhà số 1018 dẫn tới vụ việc trên.
Thưa quý vị, thêm một vụ trộm với thủ đoạn mua hàng rồi lợi dụng sơ hở để lấy cắp tài sản.
Vừa xảy ra tại một cửa hàng cây cảnh trên đường Huỳnh Văn Bánh.
Thuộc quận Phú Nhuận, tp Hcm đã được camera ghi lại và lan truyền trên mạng xã hội.
Gây bức xúc dư luận.
Theo chủ cửa hàng bán cây cảnh trên đường Huỳnh Văn Bánh và clip camera an ninh ghi lại.
Khoảng 20 h 30 phút tối 28 tháng 11, một phụ nữ trung niên đến cửa hàng.
Sau khi lựa được hai chậu cây giá 80 đồng, người này kêu tính tiền.
Trong lúc chủ cửa hàng không chú ý, người này đã lấy đi chiếc điện thoại của chủ tiệm.
Để trên bàn, giấu vào người rồi lên xe đi mất.
Chiếc điện thoại bị trộm lấy mất hiệu iPhone 12 Pro Max với giá trị gần 30 triệu đồng.
Đoạn clip ghi lại sự việc sau đó được đăng lên mạng xã hội để người dân cảnh giác. Liên quan đến.
Tình hình an ninh trật tự, tại buổi họp báo chiều 29 tháng 11, Công an tp Hcm công bố từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 28 tháng 11.
Toàn thành phố xảy ra 548 vụ phạm pháp hình sự, trong đó 233 vụ trộm.
Đáng chú ý có 3 vụ trộm thì có tới 2 vụ trộm cắp là xe gắn máy.
Công an thành phố đang mở các đợt cao điểm để truy quét tội phạm.
Đem lại bình yên hạnh phúc cho nhân dân, đặc biệt là dịp cuối năm đang cận kề.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai cho biết là hiện đang tạm giữ hình sự đối tượng Dương Văn Hùng.
Tuổi ngụ tại xã lộ 25 huyện Thống Nhất để làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, tối 27 tháng 11, do thiếu tiền tiêu xài, lợi dụng đêm khuya trong lúc mọi người đang ngủ say.
Dương Văn Hùng và Phạm Huy Đạt, 28 tuổi, cùng ngụ xã Lộ 25 huyện Thống Nhất.
Đã lén vào rẫy của ông Lê Văn Lai ở xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất.
Lấy trộm một bộ máy xịt thuốc gồm một đầu xịt áp lực màu xanh.
Một đầu mô tô màu trắng đen, bốn điện thoại di động.
Khi đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản thì bị người dân phát hiện truy bắt.
Và bàn giao cho lực lượng công an xã Hưng Lộc, riêng đối tượng Đạt đã trốn thoát.
Công an xã Hưng Lộc đã lập hồ sơ ban đầu và bàn giao đối tượng Dương Văn Hùng cùng tan vật.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với các đơn vị vận động đối tượng Phạm Duy Đạt ra đầu thú.